Lây ra cộng đồng. 323 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, chiếm tỷ lệ 96,7% tổng số ca bệnh, không có trường hợp nào tử vong.
Một bệnh nhân còn lại đang được điều trị theo dõi sức khỏe tại 6 cơ sở y tế, trong đó có 7 bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Một bệnh nhân cho kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 và 3 bệnh nhân có kết quả âm tính lần 2 trở lên.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, học sinh trên toàn quốc chính thức nộp hồ sơ đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét tuyển đại học cao đẳng năm 2020.
Thời gian đăng ký dự thi kéo dài đến hết ngày 30 tháng 6.
Thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay cần lưu ý chỉ được đăng ký một trong hai tổ hợp khoa học tự nhiên.
Bao gồm vật lý, hóa học, sinh học hoặc khoa học xã hội, bao gồm lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Thay vì được đăng ký cả hai tổ hợp bài thi như ở kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia những năm trước.
Năm nay thí sinh vẫn được đăng ký số nguyện vọng xét tuyển không giới hạn.
Thí sinh là học sinh lớp 12 đang theo học tại các trường trung học phổ thông sẽ mua và nộp hồ sơ đăng ký dự thi trực tiếp tại các trường.
Còn thí sinh tự do có thể mua hồ sơ tại các nhà sách lớn trên cả nước hoặc phòng giáo dục và đào tạo của quận, huyện.
Và nộp hồ sơ tại các điểm nhận hồ sơ do Sở Giáo dục và Đào tạo địa phương quy định.
Tại tỉnh An Giang, sáng qua một vụ sạt lở đã xảy ra tại rạch Cái Sao thuộc tổ 15, khóm Trung Hưng.
Phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên với chiều dài 60 m và có nguy cơ tiếp tục kéo dài thêm 70 m.
Rất may là vụ sạt lở xảy ra vào ban ngày nên chỉ thiệt hại về tài sản chứ không ảnh hưởng về người.
Vụ sạt lở đã làm ảnh hưởng đến 15 hộ dân đang sinh sống dọc theo bờ rạch Cái Sao.
Trong đó 6 hộ dân bị thiệt hại hoàn toàn 6 nhà bếp phía sau, 5 hộ dân nhà bị nứt và 4 hộ còn lại.
Nằm trong khu vực có nguy cơ sạt lở nguy hiểm buộc phải di rời đến nơi an toàn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an và quân sự thành phố đã nhanh chóng triển khai lực lượng đến hiện trường.
Hỗ trợ giúp người dân di rời tài sản và vận động người dân khẩn cấp ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đồng thời thông báo đến các hộ lân cận khu vực cảnh báo có nguy cơ sạt lở để chủ động ứng phó khi có tình huống xảy ra.
Chủ động di rời đến nơi an toàn.
Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đang hoàn tất hồ sơ để xử lý 45 thanh niên có hành vi chạy xe thành đoàn.
Lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 14 tháng 6, phát hiện tại khu vực cầu Khánh Vân đến ngã tư giao với đường DT 747B Tô Vĩnh Diện.
Thuộc phường Thái Hòa có một nhóm hàng trăm thanh niên điều khiển xe máy có biểu hiện tụ tập chạy xe thành đoàn.
Tốc độ cao, lạng lách đánh võng, đua xe trái phép.
Lực lượng công an thị xã Tân Uyên đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, nhưng các đối tượng không chấp hành mà điều khiển xe bỏ chạy.
Trong lúc bỏ chạy, xe mô tô do Văn Phước Đại sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Sóc Trăng điều khiển.
Đã đâm vào người của Thượng úy Phạm Tiến Toàn, cán bộ công an thị xã Tân Uyên, làm đồng chí Toàn bị thương tích nặng.
Hiện đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Lực lượng công an đã chặn bắt được 45 đối tượng cùng với nhiều xe tăng vật các đối tượng sử dụng để đua xe trái phép. Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.